Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết vào lúc 16 h 25 chiều qua 13 tháng 9.
Tại khu vực thủy điện Sông Bung 2 thuộc huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra sự cố vỡ hầm dẫn dòng làm hai công nhân bị nước cuốn mất tích, ba nhà dân bị trôi.
Theo Tổng Công ty Phát điện 2 Tập đoàn Điện lực Việt Nam, đơn vị chủ đầu tư dự án thủy điện Sông Bung 2 cho biết.
Trong khi nhà thầu Tổng công ty xây dựng Thủy lợi 4 cùng ban quản lý dự án và các đơn vị tư vấn.
Đang tổ chức đắp đê quai hạ lưu và bơm thoát nước để đổ bê tông nút hầm dẫn dòng.
Thì phát hiện tình trạng nước chảy vào hầm dẫn dòng với lưu lượng khá lớn và chảy về phía hạ lưu gây ngập.
Sự cố vừa qua tại cái dự án thủy điện Sông Bung 2 của chúng tôi là cái sự cố mà nước tràn qua cái hầm dẫn dòng thi công.
Một trong những tác nhân là trong những ngày vừa qua mưa rất lớn và lũ cũng tràn về cái vùng hạ thượng lưu.
Nhưng mà sự cố đã đột ngột xảy ra, nước đã tràn qua cái đường hầm dẫn dòng mà tràn ra phía hạ lưu.
Tại thời điểm đó thì phía hạ lưu là đang có các nhà thầu cùng ban quản lý và các tư vấn.
Đang tiến hành các bước để đắp đê quai hạ lưu rồi là tiêu thoát nước.
Để chuẩn bị cho cái công tác là đổ bê tông chặn nút hầm dẫn dòng vĩnh viễn để mà đưa nhà máy vào vận hành.
Khi xảy ra cái sự cố đó thì toàn bộ cái lực lượng đấy thì đã kịp thời thoát được lên bờ.
Tuy nhiên cũng rất đáng tiếc là đã có hai công nhân là vận hành máy đào, máy xúc đã không kịp chạy thoát và đến nay vẫn đang mất tích.
Khi xảy ra sự cố.
Toàn bộ lực lượng thi công đã thoát lên bờ.
Tuy nhiên rất đáng tiếc đã có hai công nhân vận hành đào máy, máy xúc đã không kịp thoát ra và vẫn đang mất tích.
Hai nạn nhân được xác định gồm Nguyễn Minh Luân sinh năm 1992, huyện Ngọc Lập, tỉnh Phú Thọ.
Và Đặng Văn Tuyền, sinh năm 1979, quê huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Sự cố này xảy ra sau khi cơn bão số 4 vừa đi qua, dẫn tới mưa lớn và lũ kéo dài trên khu vực hồ chứa dự án thủy điện Sông Bung 2.
Đã làm cho nước hồ lên nhanh, lưu lượng của đỉnh lũ vào trưa ngày 13 tháng 9 lên đến 560 m khối một giây.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã cử đoàn công tác có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo các lực lượng tập trung tìm kiếm các nạn nhân mất tích và khắc phục sự cố xảy ra.
Ổn định đời sống của người dân vùng hạ lưu.
Tuy nhiên do đường quá xa, trời lại tối nên đến 1 giờ 40 phút công tác cứu nạn phải tạm dừng.
Và đến sáng nay 14 tháng 9 mới triển khai tiếp.
Sau sự cố đập chính thủy điện Sông Bung 2 vẫn an toàn.
Tuy nhiên, theo báo cáo của cơ quan chức năng huyện Nam Giang, hiện đã có hơn 20 người dân đi trồng rừng thay thế.
Và một số hành nghề khai thác thủy sản khu vực hạ du thủy điện Sông Bung 2 đến nay vẫn chưa về nhà.
Do vậy, tỉnh đang chỉ đạo các cơ quan chức năng của huyện Nam Giang ra soát lại danh sách những người đi làm chưa về.
Đồng thời triển khai phương án tìm kiếm các đối tượng mất tích.
Theo thống kê ban đầu, sau sự cố thủy điện Sông Bung 2 đã làm ảnh hưởng đến 5 xã vùng hạ du.
Gồm La Ê, La Dê, Chơ Chun, Trà Vang và Duôi, huyện Nam Giang.
Hiện có 3 nhà dân và một số phương tiện đang thi công đã bị nước cuốn trôi.
Về phía người dân của năm xã vùng hạ lưu của thủy điện Sông Bung.
Thì hiện nay là theo báo cáo ban đầu của 5 xã thì có khoảng độ 22 người đi làm dòng sông Bung, hiện nay là chưa về nhà.
Và tỉnh đã chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân huyện Nam Giang triển khai các phương án ứng cứu, xử lý nhanh, khẩn cấp.
Bao gồm lực lượng công an của huyện, công an của 5 xã, bộ đội của huyện, đồn biên phòng.
Cùng với bệnh viện đưa các phương tiện, đội ngũ y bác sĩ lên trực tiếp đến xử lý ứng cứu.
Về khẳng định lại thì tỉnh Quảng Nam đã khẳng định là hiện nay đập hoàn.
An toàn. Và cái việc sự cố này thì sau khi nước hết ở hồ thủy điện Sông Bung 2.
Thì chắc đoàn của liên bộ sẽ vào kiểm tra xác định nguyên nhân. Một cái.
theo tổng giám đốc công ty phát điện hai thủy điện sông bùng hai đang tích nước từ ngày ba tháng chín năm hai nghìn mười sáu

tuy nhiên đất nước này có ảnh hưởng tới thi đấu độ cao con cá sẽ có

và là trên các đất nước của quốc gia

trong các biểu tượng thì